Trong cái thời trong cái cuộc trong cái chu kỳ gọi là cái phụ nữ tuổi sinh sản ấy.
Nó cũng không đến mức độ thay đổi thế đâu.
Nhưng mà mình thấy này, mình rất là tâm đắc với cái lời cái bạn Nhung nói.
Nghĩa là cái việc mà để gắn kết hai vợ chồng.
Khi ở mình mới nhận ra một cái điều, khi mình ở bên Mỹ, mình ở bên Mỹ thời gian dài.
Mình mới nhận thế này.
Cái ở người nước ngoài người ta luôn luôn là mới mình.
Người ta luôn luôn kiểu như làm là để cho vợ chồng gần nhau. Ví dụ.
Như ví dụ như mình chẳng hạn, khi yêu nhau thì đang muốn giữ nhau ấy.
Thì là rất là yêu thương, rất là gắn kết.
Nên là vợ nên là chúng ta có cái cảm xúc nó rất là lớn.
Nhưng khi lấy nhau rồi thì nó cảm xúc là sở hữu.
Mình đã đủ sở hữu rồi và mình không cần phải giữ nữa.
Cái đấy là cái sai lầm của mình, của người Việt Nam.
Còn khi ở bên Mỹ thì mình thấy này.
Người nước ngoài các bạn ạ, lúc nào người ta cũng cố gắng để làm đẹp lòng nhau.
Người ta đi qua một cái người ta bảo "I love you".
Người ta hôn một cái xong người ta đi vào.
Lúc nào người thế, người ta đang nấu cơm thôi.
Nhưng mà bà vợ đang nấu cơm, ông chồng đi ra ôm cái ngang eo của.
Bảo "I love you", xong người ta lại đi ra.
Thế thì tất cả những cái việc đấy.
Nó làm cho con người lúc nào cũng cảm giác là rất là yêu nhau.
Nên là lúc nào cũng người ta cũng có cái cảm giác với nhau.
Đấy mình thấy đấy.
Chứ còn cái tuổi tác thì nói thật với cậu là.
Từ 18 đôi mươi đến khoảng 40.
Đến hồi mình nói cái.
Nó không phải quá thay đổi đâu.
Nó phải thay đổi đến lúc tuổi mãn kinh cơ.
Chứ đây là chẳng qua là cái sự tương tác nó kém.
Dạ vậy.